Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tín Hòa.
Chú tỉnh An Giang 20 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 2 năm 2020, Hòa quen biết và chung sống như vợ chồng.
Với Lê Thị Bích Tuyền tại nhà trọ thuộc xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đến cuối năm 2022, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Vào tối ngày 5 tháng 1, Hòa đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Tuyền bất tỉnh.
Hòa bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 10 tháng 1, Hòa ra đầu thú.
Tuyền được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 47.
Vào ngày 18 tháng 1, Hòa bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án 20 năm tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Hòa.
Có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền 150 triệu đồng.
Công an thành phố Cao Bằng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những sai phạm của ba đối tượng trên xảy ra trong thời gian Bùi Văn Hiệp.
Còn là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Sông Bằng.
Kiêm tổ trưởng tổ quản lý chợ tạm sông Bằng, Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương.
Đều là công chức địa chính phường Sông Bằng.
Kiêm thành viên tổ quản lý chợ tạm sông Bằng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thành phố Cao Bằng phát hiện.
Trong khoảng thời gian công tác tại tổ quản lý chợ tạm sông Bằng.
Từ tháng 11 năm 2020 đến đầu tháng 7 năm 2023.
Ba đối tượng trên đã vi phạm các quy định trong công tác quản lý nhà nước.
Không thực hiện đúng theo các chủ trương mà chính quyền địa phương đã ban hành.
Vi phạm nguyên tắc quản lý tài chính, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Ngày 5 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Bùi Văn Hiệp, đồng thời áp dụng biện pháp.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đặng Tuấn Hoàng và Nông Thu Hương.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk cho biết đang tổ chức điểm đổi gạo lấy vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo tại Buôn Tram, xã Son, huyện Ea Leo.
Xã Ea Son nói riêng, huyện Ea Leo nói chung có nhiều bà con đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Hiện nay một bộ phận người dân vẫn tự chế tạo vũ khí công cụ hỗ trợ để săn bắn đi rừng.
Gây nguy hiểm cho những người xung quanh cũng như ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ sau một buổi phát động tổ chức điểm đổi gạo lấy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Tại xã Ea Son, công an huyện Ea Leo đã tiếp nhận hơn 70 khẩu súng các loại.
Cùng nhiều bom mìn, vật liệu nổ nguy hiểm.
Tại buổi phát động, công an huyện cũng đã trao tặng 100 suất quà gồm gạo và mì tôm.
Cho các trường hợp giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tính từ ngày 21 tháng 6 đến nay, công an huyện Ea Leo đã tiếp nhận hơn 300 khẩu súng các loại.
Có cả súng quân dụng cùng nhiều loại bom mìn, vật liệu nổ nguy hiểm.
Công an huyện Ea Leo kêu gọi người dân toàn huyện tiếp tục tuyên truyền mọi nhà mọi người.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Các trường hợp tự nguyện giao nộp vũ khí có hoàn cảnh khó khăn, công an huyện sẵn sàng hỗ trợ và giúp đỡ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Hà Nam xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Mang theo hung khí chạy mô tô tốc độ cao trên các tuyến đường gây mất an ninh trật tự.
Trước tình trạng đó, Công an tỉnh Hà Nam đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp này. Phản ánh của nhóm phóng viên tại tỉnh Hà Nam. 15.
Đối tượng cầm đầu là Phạm Vũ Đức Đạt, sinh năm 2007, trú tại huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đi trên 6 xe máy mang theo hung khí là vỏ chai bia, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Để tìm nhóm thanh niên ở thành phố Phủ Lý với mục đích đánh nhau.
Trên đường đi, nhóm này ném vỏ chai bia đe dọa người dân và đập vỏ chai bia vào đầu một nam thanh niên đang điều khiển xe máy.
Khiến anh này ngã xuống đường bị thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ngày 20 tháng 6, cháu rủ các bạn cháu cầm các vỏ chai bia lên phố Phủ Lý và ném vào người đi đường ạ.
Cháu nhận thức hành vi của cháu là sai và vi phạm pháp luật.
Qua thực tế các vụ việc đã được xử lý, đa số các đối tượng đều ở độ tuổi từ 16 đến 21, chưa đủ tuổi để cấp giấy phép lái xe.
Nhưng vẫn điều khiển phương tiện với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường.
Đặc biệt thông qua mạng xã hội, các đối tượng tổ chức tụ tập lôi kéo nhau tạo thành nhóm đông.
Điều khiển xe máy trên đường gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Có nhiều nhóm do mâu thuẫn trên mạng xã hội đã chuẩn bị dao kiếm phóng lợn, điều khiển xe máy, mô tô đi tìm đối thủ để thanh toán, khiến người dân trên đường bị thương tích.
Qua công tác nắm tình hình, chúng tôi có thông tin về một cái nhóm đối tượng là thanh thiếu niên ở xã Văn Xá thì đang tụ tập tiến hành đua xe lạng lách đánh võng tốc độ cao ở trên các tuyến đường trên địa bàn. Trước cái tình hình đó thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo đơn vị và xin tăng cường lực lượng, tập trung phối hợp với công an xã Văn Xá. Thì vào khoảng 22 giờ đêm thì chúng tôi đã phát hiện nhóm đối tượng đang tụ tập.
Chúng tôi đã tiến hành ngăn chặn và triệu tập đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Tôi cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh có con em trong tuổi vị thành niên thực hiện tốt biện pháp sau.
Thứ nhất là phải quản lý chặt chẽ các em cả về thời gian cũng như là quan hệ gia đình.
Và đặc biệt là không giao các phương tiện cho các em khi chưa đủ tuổi điều khiển.
Thứ hai là.
Kịp thời nắm bắt các thông tin biểu hiện của các em để cung cấp cho công an cơ sở những cái biểu hiện tụ tập.
Rủ rê lôi kéo, đua xe lạng lách đánh võng để kịp thời ngăn chặn, tránh để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thời gian tới, nhất là mùa hè, những vi phạm trên có xu hướng tạo thành đám đông theo trào lưu.
Vì vậy, các cấp các ngành, gia đình và toàn xã hội cần đề ra giải pháp cụ thể, tuyên truyền hướng dẫn.
Ngăn chặn, động viên và quản lý.
Chặt chẽ con em đang trong độ tuổi vị thành niên, không để các đối tượng xấu lôi kéo tham gia các hành vi vi phạm pháp luật.
Tiếp tục với những thông tin khác, công ty tổ chức đêm nhạc của Blackpink tại Việt Nam đã công khai xin lỗi.
Vì hình ảnh bản đồ có đường lưỡi bò đăng tải trên mạng.
Đại diện đơn vị cho biết đã làm việc trực tiếp và gửi công văn giải trình lên Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Cùng các bộ ban ngành liên quan về sự việc và cho biết trang web lan truyền hình ảnh là trang web.
Chung liên kết các văn phòng khu vực tại châu Á.
Và không phải là trang web chính thức của công ty Việt Nam.
Công ty hiện tại chưa có trang web chính thức hoạt động, đăng ký tên miền tại Việt Nam.
Và chỉ hoạt động trên một số nền tảng mạng xã hội với định danh là IME Việt Nam.
Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng cho biết thanh tra Bộ đã nắm được thông tin.
Và đang phối hợp với các đơn vị liên quan để xác minh, tìm hướng xử lý.
Địa chỉ website của công ty ở nước ngoài và hiện nay không thể truy cập được.
Được biết là Cục Nghệ thuật biểu diễn đã có văn bản gửi tới Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội để xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Công Trường, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Và nhiều địa phương khác trên toàn quốc.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2020 đến tháng 6 năm 2023.
Hoàng Công Trường đã sử dụng các Facebook tên Hoàng Trường, Trường Phụ Hồ, Công Trường, Trường Hoàng, Trường Công.
Đăng các hình ảnh bài viết trên mạng xã hội Facebook có nội dung hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Không có tiền để chữa bệnh, không có tiền thuê xe ô tô chở thi thể từ các bệnh viện về quê mai táng.
Kèm theo số tài khoản ngân hàng kêu gọi ủng hộ tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đề nghị ai là bị hại trong vụ việc.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa để phối hợp điều tra làm rõ vụ việc.
Địa chỉ tổ dân phố 2, phường Nghĩa Tân, thành phố Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
hoặc điều tra viên nguyễn trọng thuận số điện thoại tám trăm bốn mươi chín bốn trăm bảy mươi năm sáu trăm bảy mươi tám
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Ninh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Lương Ngọc Anh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 12 trên 97.
Nguyễn Công Hòa, phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m73.
Và có nốt ruồi cách lông mày trái 1 cm.
Và đối tượng Phạm Trung Trưởng sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến.
Huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.